Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vừa cho biết là cho tới ngày hôm nay thì hành trình đỏ năm 2020 đã được tổ chức tại 14 tỉnh thành phố và đã tiếp nhận được gần 10.000 đơn vị máu.
Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2020 được tổ chức kéo dài trong 2 tháng, từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 2 tháng 8 với thông điệp kết nối dòng máu Việt.
Đây là năm chương trình được tổ chức có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, với thời gian dài nhất, nhiều địa phương tham gia nhất.
Trong số 14 địa phương đã tổ chức sự kiện, Lai Châu, Hải Phòng, Kiên Giang là những địa phương tiếp nhận trên 1.000 đơn vị máu, số lượng máu lớn nhất tính tới thời điểm hiện tại.
Bến Tre, Hậu Giang là những địa phương lần đầu tiên tham gia tổ chức sự kiện này, nhưng cũng thu được số lượng đơn vị máu khá lớn, trên 700 đến 800 đơn vị máu.